Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 đang chờ để đưa đi cách ly thì một đối tượng đã bỏ trốn khỏi bệnh viện.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan tổ chức truy tìm.
Theo thông tin ban đầu, ngày 4 tháng 8, Lô Minh Tài sinh năm 1996, trú tại tỉnh Bình Dương, có biệt danh là Tư Tài Híp đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai để test nhanh COVID-19.
Sau khi có kết quả nhanh dương tính, phía bệnh viện đã giữ lại và đưa vào khu cách ly chờ xét nghiệm PCR.
Đến khoảng 16 giờ chiều ngày 5 tháng 8, lực lượng y tế tới phòng cách ly kiểm tra thì phát hiện Lưu Minh Tài đã bỏ trốn khỏi bệnh viện.
Tối cùng ngày, phía Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã báo cáo vụ việc tới cơ quan công an và các ngành chức năng liên quan để truy tìm và sớm đưa trường hợp này vào cơ sở y tế nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.